Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định phê duyệt đề án tổng thể phát triển khu công nghệ cao Đà Nẵng đến năm 2030.
Nhằm định hướng và huy động hiệu quả các nguồn lực xây dựng và phát triển khu công nghệ cao gắn với khu đô thị sáng tạo, khoa học, công nghệ đạt đẳng cấp quốc tế và có tính cạnh tranh cao.
Đề án xác định rõ quan điểm phát triển khu công nghệ cao Đà Nẵng là cơ quan quan trọng để nhà nước huy động tối đa nguồn lực trong nước và ngoài nước.
Thực hiện đổi mới mô hình tăng trưởng kinh tế, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đảm bảo sự phát triển đồng bộ các chức năng của khu công nghệ cao, trong đó tập trung vào hai mũi nhọn, sản xuất công nghệ cao và nghiên cứu phát triển ươm tạo, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo và đào tạo.
Sử dụng hiệu quả các nguồn lực, cơ chế chính sách đặc thù để thúc đẩy phát triển dài hạn theo định hướng một khu công nghệ cao đa chức năng cấp quốc gia. Qua.
Hơn 9 năm đầu tư xây dựng, khu công nghệ cao Đà Nẵng đã hoàn thành 85% khối lượng của giai đoạn 1, hoàn thành 70% khối lượng của giai đoạn 2, cung cấp hơn 350 ha đất sạch cho nhà đầu tư với đầy đủ hạ tầng cơ bản.